Những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, mưa lớn kéo dài đã khiến ngập úng cục bộ ở một vài địa phương.
Đặc biệt tại quả núi thuộc địa phận Yên Thái, xã Tân Thái, huyện Đại Từ.
Tuy đã có công trình hạn chế mức độ sạt lở nhưng vẫn tiếp tục phát hiện nhiều vết nứt.
Tiềm ẩn nguy cơ đe dọa trực tiếp tới tính mạng và đời sống của các hộ nơi đây.
Công trình xử lý sạt lở tại xóm Yên Thái, xã Tân Thái, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên trị giá 3 tỷ đồng.
Mới được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thái Nguyên hoàn thành từ tháng 2 năm 2000.
Tuy nhiên chỉ sau vài đợt mưa kéo dài vừa qua, khu vực này lại xuất hiện nhiều vết nứt dọc ngang trên các mái ta luy đã đào bạt trước đó.
Gây nguy cơ tiếp diễn sạt lở.
Thường khi là buổi đêm là mưa to gió lớn là chúng tôi là mất ăn mất ngủ.
Do là nước xối vào nhà rồi gia đình, ảnh hưởng đến cuộc sống rất là nguy hiểm.
Vậy thì mong muốn của chúng tôi là muốn các cấp quyền vào.
Nhanh chóng xử lý làm sao cho nó yên tâm.
Được biết công trình chống sạt lở ở đây được thực hiện theo phương pháp đào giật cấp 5 bậc từ đỉnh núi xuống chân núi.
Trên mặt bậc thiết kế rãnh cơ và được gia cố bằng lớp bê tông xi măng với mục đích giữ ổn định mặt bậc và thu nước chảy vào rãnh bậc đá.
Tuy nhiên, tình trạng sạt lở sụt lún tan luy của quả núi và công trình chống sạt lở chứng tỏ công trình đã không giải quyết được triệt để tình trạng sạt lở tại đây.
Sau khi mà nắm được thông tin.
Thì Ủy ban huyện cũng đã chỉ đạo Ủy ban xã Tân Thái khẩn trương vào cuộc, cắm biển báo tình hình nguy hiểm, phân công người trực 24/24.
Đặc biệt là phân công người theo dõi thường xuyên cái diễn biến của cái núi đó.
Hiện nay thì sau khi nắm được cái diễn biến thì các cơ quan chuyên môn của tỉnh cũng đã phối hợp với huyện tiến hành thăm dò, đánh giá cái địa chất ở đó, xác định.